Cơ quan điều tra sẽ tiếp tục xác minh và xử lý sau. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 4 bị can về hành vi vi phạm quy định về nghiên cứu, thăm dò khai thác tài nguyên xảy ra tại mỏ đá Sốc Lu 1, xã Gia Kiệm, huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai.
Các đối tượng bị khởi tố gồm Phạm Đức Long, giám đốc và Bùi Quốc Phú làm phó giám đốc thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn Quốc Phú Sơn Lâm có địa chỉ ở ấp Võ Dõng 3, xã Gia Kiệm, huyện Thống Nhất cùng với hai đồng phạm khác.
Trong đó thì một đồng phạm giữ vai trò quản lý và một đồng phạm giữ vai trò tiêu thụ khối lượng đất khai thác trái phép.
Theo điều tra ban đầu, từ giữa tháng 4 năm 2023 đến tháng 11 năm 2023, lợi dụng hoạt động khai thác đá đã được cấp phép.
Phạm Đức Long và Bùi Quốc Phú đã chỉ đạo các hoạt động khai thác hơn 64.000 mét khối đất đá trái phép tại mỏ Sốc Lu 1 rồi bán ra thị trường, thu lợi bất chính số tiền hơn 4,7 tỷ đồng.
Hiện vụ án đang được công an tỉnh Đồng Nai tiếp tục điều tra mở rộng, làm rõ vai trò trách nhiệm của các.
Cá nhân tổ chức có liên quan để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, để chủ động phòng ngừa nguy cơ cháy nổ mùa hanh khô, nhất là dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Các lực lượng chức năng công an tỉnh Hà Nam đã triển khai đồng bộ nhiều giải pháp nhằm nâng cao nhận thức, trang bị kỹ năng phòng cháy chữa cháy cho người dân.
Để bảo vệ tính mạng, tài sản của gia đình và cộng đồng, hạn chế tối đa tình trạng cháy nổ có thể xảy ra.
Chùa Tam Trúc, thị trấn Ba Sao, huyện Kim Bảng là một trong những địa điểm thu hút đông đảo du khách trong và ngoài tỉnh tham quan.
Chiêm bái dịp cuối năm và vào đầu xuân. Nơi đây thường xuyên diễn ra các hoạt động văn hóa tín ngưỡng.
Người dân tập trung đông, sử dụng nhiều vật dụng dễ cháy như giấy, vàng mã, nhang, đèn.
Để đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy tại khu du lịch Tam Trúc, nhất là nơi thường xuyên thắp hương, đốt vàng mã.
Ban quản lý khu du lịch Tam Trúc đã chủ động trang bị các thiết bị phục vụ công tác phòng cháy chữa cháy.
Tại các khu vực tập trung đông du khách như thủy đình, khách xá, các điện thờ. Để đảm bảo cho công tác phòng cháy chữa cháy, cho việc phục vụ việc đốt vàng mã ở chùa, khu vực Tam Trúc đã quy hoạch từng các khu đốt vàng mã riêng và trang bị các thiết bị phòng cháy chữa cháy quanh khu vực đốt vàng mã để bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy, cũng như khuyến cáo người dân hạn chế đốt vàng mã và thắp hương trong các khu vực tại chùa Tam Trúc. Khi mà đốt vàng mã thì cũng phải là đảm bảo được cái phòng.
Tốt, cho nên là chúng tôi đến đây là thắp hương đúng vị trí và thực hiện đúng quy định của nhà chùa. Thời điểm này, miền Bắc hiện đang bước vào mùa hanh khô. Đây cũng là khoảng thời gian cận Tết Nguyên đán.
Giáp Thìn 2024 có nhiều lễ hội sẽ diễn ra, nên tiềm ẩn nhiều nguy cơ cháy nổ, đặc biệt là nguy cơ cháy nổ do đốt vàng mã.
Để đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an Hà.

Mạnh công tác tuyên truyền, nâng cao nhận thức cho các tầng lớp nhân dân, đồng thời tổ chức các lớp tập huấn.
Huấn luyện kỹ năng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Bên cạnh đó, chủ động tham mưu, tăng cường kiểm tra công tác bảo đảm phòng cháy chữa cháy tại các cơ sở tôn giáo.
Khu du lịch văn hóa tâm linh và các nhà ở để kết hợp sản xuất kinh doanh, qua đó góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn. Đốt vàng mã phải được thực hiện ở đúng nơi quy định và phải có người.

Tại các khu vực trên thì phải nhanh chóng gọi điện thoại đến báo cháy số 114 hoặc là thông qua app báo cháy 114.
Để báo cháy cho lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp kịp thời đến cứu chữa.
Để chủ động phòng ngừa, không để xảy ra cháy nổ trong dịp cuối năm, nhất là dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Mỗi người dân cần nâng cao ý thức tự giác, chấp hành nghiêm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Tuyệt đối không chủ quan lơ là trong việc sử dụng nguồn điện, nguồn nhiệt.
Thực hiện tốt công tác phòng cháy.
Chữa cháy theo phương châm phòng hơn chống để mọi người, mọi nhà cùng đón một năm mới an toàn, hạnh phúc.
Ngay sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Phạm Hoàng Anh, sinh năm 2003, hộ khẩu thường trú.
tại bốn trên một trăm linh tỉnh
Trên 132 Vạn Kiếp, phường Thượng Lý, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Về tội gây dối trật tự công cộng.
Cũng phạm tội gây rối trật tự công cộng và phải nhận quyết định truy nã của công an.
Quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng là đối tượng Vũ Anh Đức sinh năm 2005.
Hộ khẩu thường trú tại 32B/88 Phạm Hữu Điều, phường Niệm Nghĩa.
Quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Vũ Quốc Huy sinh năm 2002, hộ khẩu thường trú tại thôn 4.
Xã Tam Hưng, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng, phải nhận quyết định truy nã.
Của công an huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng về tội trộm cắp tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để bảo đảm an toàn, đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.